Thưa quý vị, chiều nay 22 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc làm việc với Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Sỏn Sai Siphandon nhân dịp tham dự diễn đàn tương lai ASEAN tại Hà Nội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân tình của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các vị lãnh đạo cấp cao của Việt Nam tới Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon và các vị lãnh đạo cấp cao của Lào.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đồng thời bày tỏ tin tưởng, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đất nước Lào anh em sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện thành công nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 9.
Góp phần nâng cao đời sống nhân dân cũng như vai trò và vị thế của Lào ở khu vực và trên trường quốc tế.
Được gặp lại Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, chúc mừng những thành tựu ấn tượng về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại mà Đảng và Nhà nước Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh Lào luôn quan tâm theo dõi và coi những thành tựu của Việt Nam là nguồn cổ vũ, động viên to lớn đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Lào.
Nhân dịp này, Thủ tướng Sỏn Sai Sì Phan Đon đã chuyển lời thăm hỏi của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Thủ tướng Sỏn Say Sì Phan Đon cảm ơn Thủ tướng Phạm Minh Chính đã mời tham dự diễn đàn tương lai ASEAN, hoan nghênh và đánh giá cao ý tưởng tổ chức diễn đàn trong năm 2024 khi Lào đang đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN của Thủ tướng Phạm Minh Chính.

Qua, quan hệ chính trị không ngừng được củng cố, thúc đẩy theo hướng ngày càng tin cậy, gắn bó, thông qua việc hai bên thường xuyên trao đổi các chuyến thăm và các cuộc gặp gỡ tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Hợp tác quốc phòng và an ninh tiếp tục là những trụ cột quan trọng, ngày càng chặt chẽ và hiệu quả, góp phần vào việc bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư tiếp tục được đẩy mạnh và có nhiều chuyển biến tích cực. Thương mại song phương trong quý 1 năm 2024 đạt 476,8 triệu đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Việt Nam hiện có 245 dự án đầu tư tại Lào với tổng vốn đăng ký 5,5 tỷ đô la Mỹ, tiếp tục duy trì vị trí thứ ba trong số các quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư vào Lào.
Hợp tác trên các lĩnh vực khác như giáo dục đào tạo, văn hóa, khoa học kỹ thuật, du lịch và giao lưu nhân dân tiếp tục được đẩy mạnh theo hướng nâng cao.
Hiệu quả và chất lượng.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã cùng nhau trao đổi các biện pháp cụ thể nhằm triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao và kết quả của kỳ họp 46 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, triển khai tốt các thỏa thuận giữa hai chính phủ.
Trong đó có thỏa thuận chiến lược hợp tác Việt Nam Lào giai đoạn từ năm 2021 đến 2030, Hiệp định về hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn từ năm 2021 đến hai nghìn.
Và thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào 2024, tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh để đối phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống.
Trong đó có công tác quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác trong thời gian tới, hai thủ tướng nhất trí cần tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Nhất là về thể chế, tài chính, hạ tầng giao thông, năng lượng, viễn thông, du lịch. Hỗ trợ nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, gắn với chủ động, tích cực hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.
Phối hợp ra soát và giải quyết rứt điểm các vướng mắc, tạo môi trường thuận lợi để doanh nghiệp Việt Nam yên tâm đầu tư kinh doanh tại Lào.
Thực hiện hiệu quả các nghị định thư, đề án hợp tác trong lĩnh vực giáo dục và phát triển nguồn nhân lực.
Hai thủ tướng cũng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế như ASEAN, Liên Hợp Quốc và các cơ chế tiểu vùng sông Mekong.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam tiếp tục ủng hộ và hỗ trợ Lào đảm nhiệm thành công các trọng trách quốc tế trong năm 2024, trong đó có vai trò Chủ tịch ASEAN.
Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hôm nay tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến việc sửa đổi một số nghị định, báo cáo giám sát chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43 và đặc biệt cho ý kiến lần đầu đối với hai dự án luật.
Buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến với dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Dự án luật đề xuất kế thừa và hoàn thiện các quy định về quy hoạch đô thị tại Luật Quy hoạch đô thị năm 2009 và quy định về quy hoạch xây dựng tại chương 2 Luật xây dựng.
Phạm vi điều chỉnh của luật là quy định về hệ thống quy hoạch đô thị và nông thôn, lập, thẩm định, phê duyệt, rà soát, điều chỉnh, tổ chức quản lý quy hoạch đô thị và nông thôn và quản lý nhà nước về quy hoạch đô thị và nông thôn.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về luật địa chất và khoáng sản.
Dự thảo luật địa chất và khoáng sản kế thừa đầy đủ các chính sách, quy định đang phát huy hiệu quả của luật hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo luật sửa đổi có một số điểm mới, đặc biệt là nội dung về quy định về điều tra cơ bản địa chất khoáng sản, quản lý thông tin dữ liệu điều tra địa chất khoáng sản.
Cả hai dự án luật đều được đánh giá đủ điều kiện trình Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy sắp tới.
Trong ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã cho ý kiến về kết quả giám sát của đoàn giám sát Quốc hội về việc thực hiện nghị quyết 43.
Sửa đổi bổ sung một số nội dung của Nghị định 08 năm 2019 về quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội năm 2023.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện chỉ thị số 32 ngày 10 tháng 4 năm 2024 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Tham dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, chỉ thị số 32 của Ban Bí thư Trung ương Đảng đã xác định công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định và phát triển bền vững ngành thủy sản là vấn đề quan trọng, cấp bách và lâu dài.
Để hiện thực hóa các mục tiêu đề ra trong chỉ thị số 32, đồng chí đề nghị thời gian tới, các cấp ban ngành cần tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý.
Tăng cường theo dõi, kiểm tra, giám sát các tàu cá, đội tàu, chứng nhận được số lượng, truy xuất nguồn gốc cũng như thực thi pháp luật có hiệu quả trong lĩnh vực này.
Cùng với đó kịp thời biểu dương động viên các địa phương làm tốt công tác này trong thời gian tới.
Toàn hệ thống chính trị cần tiếp tục nâng cao nhận thức, nhìn thẳng vào những thách thức khó khăn còn tồn đọng để tháo gỡ.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu gỡ cảnh báo thẻ vàng của Ủy ban châu Âu trong năm 2024.
Về lâu dài cần cấu trúc lại để bảo tồn phát triển nghề cá, phát triển ngành thủy sản một cách bền vững.
Bảo đảm quyền lợi hợp pháp cho hơn 82.000 tàu cá và hàng triệu ngư dân, góp phần nâng cao hình ảnh, vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc chúc mừng Đại sứ Yamada Takio đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đồng thời đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp.
Quan trọng của đại sứ trong nhiệm kỳ vừa qua, đánh giá cao đóng góp của đại sứ trong thúc đẩy nâng cấp quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Hai bên duy trì thường xuyên trao đổi, tiếp xúc cấp cao thông qua các hình thức linh hoạt, không ngừng củng cố tin cậy chính trị giữa hai nước.
Phối hợp tổ chức thành công các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau tại các tổ chức diễn đàn khu vực và quốc tế mà hai nước là thành viên.
Đồng chí Phan Đình Trạc mong rằng với cương vị mới, đại sứ tiếp tục dành sự quan tâm và có những đóng góp thiết thực.
Vào việc tăng cường quan hệ Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển hiệu quả.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các bộ ngành về dự thảo đề án phát triển nguồn nhân lực công nghiệp.
Bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm.
2045. Công nghiệp bán dẫn là hạt nhân của ngành công nghiệp điện tử.
Đây là ngành công nghiệp quan trọng cốt lõi cho sự phát triển công nghệ hiện đại, ứng dụng trong nhiều ngành công nghiệp khác và trong quốc phòng an ninh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết thị trường chip bán dẫn của thế giới có tốc độ tăng trưởng trung bình khoảng 14% mỗi năm, liên tục trong 20 năm vừa qua.
Hiện có nhiều doanh nghiệp bán dẫn lớn đang tìm cách đa dạng hóa chuỗi cung ứng, tận dụng nguồn nhân lực tại các nước châu Á, trong đó có Việt Nam.
Đề án phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm 2045, đặt mục tiêu đến năm 2030, đào tạo được 50.000 kỹ sư phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn trong tất cả các công đoạn. Thì trước hết là có giảng viên giỏi, có nhiều hơn số giảng viên giỏi trong nước.
Và thu hút giảng viên chuyên gia từ nước ngoài, từ doanh nghiệp làm cái lĩnh vực này. Và thứ ba là phải có được cái cơ sở chất trang thiết bị thí nghiệm tốt, không phải chỉ ở cái phần chuyên sâu về thiết kế mà phải đào tạo từ cơ bản, những môn khoa học cơ bản cho tới những cái ngành đào tạo, rồi sau đó cái phần chuyên sâu. Thế rồi thứ tư là mới là cái chương trình đào tạo.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm thực tiễn, đại diện các trường đại học cũng cho rằng cần có những cơ chế chính sách đột phá để thu hút nhân lực đào tạo cho ngành này.
Đến năm 2030, Việt Nam vẫn chưa thể chủ động trong sản xuất chế tạo, vì vậy sẽ không.
Có thị trường đủ lớn để tạo động lực cho học sinh, sinh viên lựa chọn ngành học. Thị trường Việt Nam còn nhỏ và nguồn nhân lực đào tạo ra mà với cơ chế thị trường như hiện nay thì báo cáo Phó Thủ tướng, tuyển sinh không hề dễ tí nào cả. Cơ chế đặt hàng của chúng ta cũng chưa rõ. Các chuyên gia cũng lưu ý cần tránh bẫy đào tạo nhân lực thực hành gia công, cần đầu tư mạnh cho hoạt động nghiên cứu, tiếp nhận, chuyển giao công nghệ.
Có chính sách ưu tiên cụ thể cho các bên tham gia hệ sinh thái đào tạo nhân lực công nghiệp bán dẫn.
Ước tính đến năm 2030, ngành công nghiệp bán dẫn có thể tạo ra 154.000 việc làm gián tiếp, đóng góp 360.000 tỷ đồng vào GDP của nước ta. Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày hôm nay 22 tháng 4, tại phân xưởng nghiền nhà máy xi măng thuộc công ty xi măng Yên Bái.
Hiện nay, công tác khắc phục hậu quả, khám nghiệm hiện trường, cứu chữa người bị thương, hỗ trợ nạn nhân tử vong đang được tỉnh Yên Bái tích cực chỉ đạo khẩn trương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng tại phân xưởng nghiền nhà máy xi măng thuộc công ty xi măng Yên Bái.
Lãnh đạo tỉnh đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo việc cứu chữa nạn nhân bị tai nạn.
Theo lãnh đạo tỉnh Yên Bái, trước mắt tập trung cứu chữa ba người bị thương ở mức cao nhất.
Đề nghị cấp ủy chính quyền và các cơ quan chức năng tiếp tục làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, giải quyết hậu quả cho người tử nạn.
Yêu cầu công ty xi măng Yên Bái tiếp tục duy trì sản xuất, đi đôi với bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công tác điều tra khám nghiệm.
Trước mắt, mỗi người tử vong được hỗ trợ 228 triệu đồng, người bị thương được hỗ trợ 56 triệu đồng.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái làm 10 người thương vong.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời hỏi thăm ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Yên Bái trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng vừa phê duyệt quyết định số 768 ban hành đề án phát triển y tế.
Thông minh tại thành phố Đà Nẵng. Đề án nhằm xây dựng từng bước hình thành hệ thống phòng bệnh thông minh, hỗ trợ người dân dễ dàng tiếp cận thông tin y tế.
Mục tiêu đến năm 2025, Đà Nẵng sẽ hình thành hệ thống y tế thông minh trên cả ba trụ cột chính, bao gồm hệ thống phòng bệnh thông minh, hệ thống khám bệnh.
Chữa bệnh thông minh và hệ thống quản trị y tế thông minh. Trong đó tiêu chí xác định là 100% cơ sở khám bệnh, chữa bệnh đồng bộ mã định danh y tế ID.
Sử dụng mã định danh cá nhân từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xây dựng ID y tế trong các phần mềm quản lý liên quan đến công dân.
Đề án được thực hiện bằng nguồn ngân sách nhà nước và nguồn thu của các đơn vị với tổng kinh phí gần 490 tỷ đồng.
Khi hoàn thành sẽ giúp công tác quản lý điều hành các hoạt động ngành y tế được tốt hơn, cải tiến công tác quản lý cũng như phong cách làm việc của cán bộ.
Nhân viên, nâng cao hiệu quả của công tác phòng bệnh, chẩn đoán và điều trị, giáo dục và đào tạo cũng như nghiên cứu khoa học trong ngành y tế.
Thưa quý vị, quy định số 96 ngày 2 tháng 2 năm 2023 của Bộ Chính trị về việc lấy phiếu tín nhiệm đối với chức danh.
Chức vụ lãnh đạo, quản lý trong hệ thống chính trị đã nêu cụ thể trách nhiệm của tập thể và cá nhân trong lấy phiếu tín nhiệm.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp cụ thể.
Cả tập thể và cá nhân đã không thực hiện hết tinh thần trách nhiệm, dẫn đến không bảo đảm tính thực chất.
Đây là vấn đề cần sớm được khắc phục.
Vụ việc gây nhiều băn khoăn lo ngại trong dư luận là trường hợp bà Hoàng Thị Thúy Lan, cựu bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Mặc dù mắc các sai phạm qua nhiều nhiệm kỳ được Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhiều lần chỉ rõ nhưng không nghiêm túc khắc phục sửa chữa.
Thậm chí chỉ chưa đầy 3 tháng trước khi bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội nhận hối lộ.
Bà này vẫn đạt số phiếu tín nhiệm cao cao nhất, gần như tuyệt đối với tỷ lệ 97,87% tại kỳ họp thứ 13 Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc. Dư luận nói chung và đặc biệt là người dân thì hoàn toàn có quyền là nghi ngờ tại sao trường hợp mà họ vi phạm nghiêm trọng như vậy mà đại biểu lại có thể không biết và vẫn bỏ phiếu một cái kết quả phiếu tín nhiệm rất là lý tưởng như vậy. Bởi vì rõ ràng là những cái sai phạm đấy nó diễn ra trong một thời gian dài và gây ra những cái.
Như vậy thì rõ ràng là rất khó có thể mà có thể cá nhân có thể che giấu mãi được.
Vấn đề ở đây đó là trách nhiệm của đại biểu như thế nào trong việc là ghi lá phiếu của mình.
Bà Lan đấy, cái phiếu tín nhiệm cao mà để sai phạm rất nhiều và đã được nhắc nhiều lần mà vẫn còn phiếu tín nhiệm cao.
Thì thấy rất rõ cái chuyện có cái tác động mà đến bây giờ Đảng và các cơ quan nhà nước đã có cái kết luận là.
Chống cái lợi ích nhóm trong làm luật và chống cái lợi ích nhóm nó chi phối, nó lũng đoạn.
Cả từ quyết định chủ trương, chính sách, rồi luật pháp và đặc biệt là cán bộ.
Trước khi bỏ phiếu thì cái người được bỏ phiếu phải có thông tin.
Và bản thân từng người được bỏ phiếu phải có trách nhiệm.
Nắm thông tin, tìm hiểu thông tin, đánh giá thông tin.
Theo các chuyên gia, bên cạnh hình thức lấy phiếu kín, trong tình huống nhất định cần tính đến việc buộc phải lấy phiếu công khai trước nhân dân để nhân dân giám sát.
Điều này sẽ giúp gia tăng trách nhiệm của từng cán bộ, mỗi cá nhân đảng viên và mỗi tổ chức đảng trước khi đưa ra các quyết định.
Đảng đã nói đấy, có chạy chức, chạy quyền, chạy tiền và cuối cùng có cả chạy tội nữa, đúng không?
Thế thì cái bỏ phiếu đây khi quyết định chính là tội hay không tội.
Tội mức nào nó cũng chạy.
Cho nên là cái công khai này nó cũng giúp cho cái có bản lĩnh, có chịu trách nhiệm trước cái lá phiếu của mình.
Nên lấy cái hậu quả của các quyết định ấy.
Một cái tập thể mà bằng một quyết định sai lầm dẫn đến hậu quả rất nghiêm trọng, cực kỳ nghiêm trọng.
Thì phải xem xét có nên để tồn tại cái tổ chức hay không.
Hay là giải tán lập lại.
Quy định số 96 đã nêu rõ trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo cơ quan đơn vị trong việc tổ chức bỏ phiếu tín nhiệm là.
Lãnh đạo chỉ đạo xây dựng kế hoạch và tổ chức thực hiện việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý theo quy định.
Bảo đảm khách quan, công khai, minh bạch, thực chất.
Do vậy, để nâng cao trách nhiệm tập thể và cá nhân trong việc bỏ phiếu tín nhiệm thì trước hết phải nâng cao trách nhiệm của cấp ủy, tập thể lãnh đạo, nhất là người đứng đầu.